Bộ Ngoại giao Nga vào ngày hôm qua đã lên tiếng cáo buộc Thụy Điển nhiều khả năng có điều cần che giấu liên quan đến nguyên nhân các vụ nổ làm vỡ đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương Bắc vào tháng 9 năm ngoái.
Lời cáo buộc của Nga được đưa ra trong bối cảnh Thụy Điển kiên quyết không chia sẻ thông tin của cuộc điều tra đang được tiến hành về nguyên nhân của các vụ nổ, mặc dù nhiều quốc gia đã kêu gọi minh bạch thông tin.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga bà Maria Zakharova nhấn mạnh việc Thụy Điển từ chối làm việc với các điều tra viên của Nga là rất khó hiểu và cho rằng các quốc gia liên quan có quyền được biết tiến trình và chi tiết của cuộc điều tra.
Liên quan đến vụ việc này, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã nhiều lần cho rằng không quốc gia châu Âu nào điều tra đàng hoàng và khách quan về các vụ nổ làm vỡ đường ống dẫn khí đốt.
Các cơ quan chức năng Thụy Điển và Đan Mạch trong thời gian qua đã phối hợp điều tra 4 vụ rò rỉ tại hai đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương.
các cơ quan chức năng thụy điển và đan mạch trong thời gian qua đã phối hợp điều tra vụ nổ làm vỡ đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương